Sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Quốc hội đã nghe Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ủy ban Kinh tế trình bày tờ trình.
Cũng như báo cáo thẩm tra dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Nhiều ý kiến đề nghị cần ra soát nghiên cứu đầy đủ những quy định khác nhau.
Giữa luật này và các luật liên quan như luật đầu tư sửa đổi, luật doanh nghiệp sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đất đai.
Dự án luật đã xác định một số lĩnh vực đầu tư cần thiết.
Cũng như có quy định mở đối với các lĩnh vực phát sinh trong tương lai.
Cần đầu tư theo phương thức PPP trên nguyên tắc các lĩnh vực khác phải phù hợp với quy định.
Về lĩnh vực đầu tư công và khả năng bố trí vốn đầu tư công trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Ủy ban Kinh tế cho rằng vốn nhà nước tham gia dự án PPP nên ưu tiên phục vụ công tác thu hồi đất.
Bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư.
Nếu không tách bạch được phần vốn nhà nước đầu tư.
Nhà đầu tư tư nhân sẽ không chỉ chịu thanh tra kiểm tra giám sát theo quy định của pháp luật chuyên ngành.
Do đó đề nghị nghiên cứu làm rõ hơn trong dự thảo luật.
Hạng mục đầu tư sử dụng vốn hỗ trợ của nhà nước thì áp dụng quy trình, thủ tục đầu tư công.
Hạng mục đầu tư sử dụng vốn đầu tư tư nhân thì áp dụng quy trình, thủ tục đầu tư thông thường.
Tránh việc thủ tục đầu tư dự án PPP vẫn còn nặng thủ tục đầu tư công.
Như vậy sẽ khó thu hút đầu tư từ khu vực tư nhân.
Cũng như cần tạo cơ sở pháp lý rõ ràng cho công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán và giám sát các dự án PPP.
Ủy ban Kinh tế cũng cho rằng việc xây dựng cơ chế bảo đảm của chính phủ đối với các dự án PPP quan trọng.
Thuộc thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư của Quốc hội và Thủ tướng Chính phủ.
Trong dự án luật này là cần thiết, đáp ứng được mong đợi của các nhà đầu tư.